Từ lâu, Giáng sinh đã trở thành dịp lễ được nhiều người mong đợi, nhất là các em nhỏ.
Mặc dù không có được kỳ nghỉ trọn vẹn bên gia đình, nhưng các em nhỏ không may mắn ở Bệnh viện Nhi Trung ương đã có một Giáng sinh đặc biệt.
Năm nay ngày lễ này đến sớm hơn bình thường và tràn đầy yêu thương ấm áp đối với các em.
Quên đi cái lạnh của mùa đông, nhiều bệnh nhi và gia đình đã có mặt tại sân khấu ngoài trời của bệnh viện từ rất sớm.
Được tham gia nhiều hoạt động vui chơi bổ ích, được nhận những món quà nhỏ yêu thương và đặc biệt là thưởng thức những hoạt động văn nghệ vui nhộn.
Các em nhỏ ở Bệnh viện Nhi Trung ương đã tìm được niềm vui, không khí của mùa Giáng sinh ấm áp.
Đối với các bệnh nhi và gia đình, đây thực sự là những món quà tinh thần đáng quý, vừa sẻ chia, vừa tiếp thêm nghị lực để các em vượt qua nỗi đau và chiến thắng bệnh tật.
Tôi rất cảm ơn chương trình đã có những tổ chức.
Rất là Bây giờ rất đông người rồi nha, mọi người chú ý giúp em ạ, em sẽ hướng dẫn nhé. tốt cho các cháu vì các cháu nhìn thấy những cái chương trình như này rất là vui. Bên tay trái em là từ 0 đến 4 tuổi. Cháu háo. Còn bên
Lắm. Đến đây nhận được những món quà này là động lực rất lớn cho các cháu.
Và rất cảm ơn chương trình và mong chương trình sẽ có nhiều thêm những hoạt động nữa để ủng hộ tinh thần cho các cháu.
Tôi thấy rất bổ ích.
Thứ nhất là các cháu hòa đồng, vui vẻ, mạnh khỏe và nhanh khỏi bệnh về đoàn tụ cùng gia đình.
Với mong muốn đem tới.
Một không khí Giáng sinh tràn ngập tình yêu thương, chương trình Giáng sinh Hồng được Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức hàng năm.
Cho khoảng hơn 1.500 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Nhân dịp này, Bệnh viện Nhi Trung ương đã đón nhận hơn 3.000 suất quà, hỗ trợ cho khoảng 40 bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng kinh phí khoảng 76 triệu đồng cùng nhiều suất cơm miễn phí hỗ trợ cho bệnh nhi.
Mục đích đầu tiên là để cho các bệnh nhân và các gia đình bệnh nhân.
Họ hiểu rằng là họ không đơn độc.
Trong cái căn bệnh, những cái căn bệnh của họ đang điều trị tại bệnh viện.
Và họ luôn luôn được cộng đồng xã hội chung tay góp sức.
Ngày hội Giáng sinh Hồng đã trở thành một bữa tiệc thực sự dành cho các em nhỏ.
Mỗi bệnh nhi là một hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng đều chung sự khó khăn thiệt thòi khi phải nỗ lực chiến thắng bệnh tật.
Chương trình là một dịp để xã hội chung tay giúp đỡ các bệnh nhi.
Cả về mặt tinh thần cũng như hỗ trợ phần nào về vật chất.
Tiếp thêm sức mạnh giúp các em vượt qua bệnh tật.
Đón một mùa Giáng sinh.